Đoàn công tác của Ban Đối ngoại Trung ương đã tới thăm và làm việc tại tỉnh Sơn La về tình hình hoạt động đối ngoại năm 2019 và 6 tháng đầu năm 2020.
Báo cáo với đoàn công tác, lãnh đạo tỉnh Sơn La cho biết, trong 6 tháng đầu năm 2020, dịch bệnh COVID-19 đã tác động tiêu cực tới nhiều mặt đời sống kinh tế xã hội của tỉnh Sơn La.
Hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng tỉnh Sơn La đã triển khai hiệu quả nhiệm vụ kép, vừa bảo đảm phòng chống dịch COVID-19, vừa duy trì phát triển sản xuất kinh doanh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Bình Quân đánh giá cao những kết quả phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng mà tỉnh Sơn La đã đạt được trong năm 2019 và 6 tháng đầu năm 2020.
Đồng chí cũng giải đáp những khó khăn mà địa phương gặp phải trong quá trình triển khai công tác đối ngoại, hướng dẫn triển khai thực hiện các quy chế quy định của Đảng, Nhà nước về công tác đối ngoại.
Đoàn công tác đã ghi nhận các ý kiến kiến nghị của tỉnh Sơn La để trao đổi với các bộ ngành trung ương có giải pháp hỗ trợ cho địa phương.